Sau gần 20 năm được Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh đưa về định canh định cư tại bản Rào Tre, xã Hương Liên, Hương Khê, Hà Tĩnh.
Đời sống của 43 hộ gia đình đồng bào dân tộc Chứt đã có những đổi thay.
Tuy nhiên, để bà con thực sự vươn lên, từng bước làm chủ đời sống, rất cần sự chung tay hỗ trợ của cộng đồng và xã hội.
Bản Giao Tre có tổng diện tích đất tự nhiên gần 40 ha, toàn bản có 43 hộ đồng bào dân tộc Chứt.
Với hơn 149 nhân khẩu đang sinh sống, tập quán của đồng bào dân tộc Chứt sống du canh du cư tại các địa bàn dẻo cao huyện Hương Khê.

bản rào tre có tổng diện tích đất tự nhiên gần bốn mươi hectare toàn bản có bốn mươi ba hộ đồng bào dân tộc chất sống du canh du cư tại các địa bàn dẻo cao huyện hương khê
bản rào tre có tổng diện tích đất tự nhiên gần bốn mươi hectare toàn bản có bốn mươi ba hộ đồng bào dân tộc chất sống du canh du cư tại các địa bàn dẻo cao huyện hương khê